Xác định nguyên nhân chồng thoi thóp, vợ tử vong trong căn nhà ở Bình Dương. Làm rõ vụ nữ du khách tố bị đánh thủng màng nhĩ ở Ninh Thuận. Truy bắt kẻ dùng hung khí tấn công thanh niên sinh năm 2006 tử vong ở Bình Dương. Công bố 20 phương thức xét tuyển đại học năm 2024. Giá vé máy bay đã tăng bao nhiêu? Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube.

Nộp đơn xin ly hôn và đang chờ tòa án giải quyết. Chiều ngày 6 tháng 5, trong quá trình điều tra, bước đầu cơ quan điều tra xác định anh QVB sinh năm 1991 và chị VTH sinh năm 1990 là vợ chồng hợp pháp.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại đường NF5, khu phố 5, phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Hiện tại chị Hát đã có đơn xin ly hôn với anh B gửi đến Tòa án Nhân dân thành phố Bến Cát.
Trong thời gian chờ giải quyết ly hôn, hai vợ chồng tiếp tục xảy ra mâu thuẫn nên đã tự thiêu.
Đại diện công an thành phố Bến Cát cho biết thêm.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5, Công an phường Chánh Phú Hòa nhận được tin báo của người dân về việc cháy nhà ở trên đường NF5.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Bến Cát đã chỉ đạo lực lượng đến hiện trường.
Tuy nhiên khi tới nơi, đám cháy trong nhà dân đã được dập tắt.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng xác định người phụ nữ đã tử vong và người đàn ông được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Người phát hiện vụ việc đầu tiên là ông TVL, sinh năm 1976, ở đối diện căn nhà xảy ra vụ việc.
Theo lời ông L, khi thấy nhiều khói và lửa nên chạy tới cứu giúp và hô hoán nhiều người cùng tới hỗ trợ dập lửa.
Sau khi chữa cháy xong, mọi người phát hiện người phụ nữ trong nhà nằm sấp dưới nền trong tình trạng đã tử vong.
Người chồng nằm sấp kế bên còn cử động nên đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân phát hiện trong căn nhà trên đường NF5, một phụ nữ đã tử vong.
Người đàn ông còn thoi thóp nên đưa đi cấp cứu.
Công an địa phương sau đó đã đến phong tỏa nghiêm ngặt hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Mới đây, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận đang khẩn trương làm rõ vụ việc.
Nữ du khách tố bị một nam thanh niên trong nhóm cho thuê mô tô nước.
Ở khu vực Bãi Kinh, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận, đánh thủng màng nhĩ.
Cụ thể, ngày 6 tháng 5, ông Nguyễn Văn Hòa, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Đã thành lập đoàn kiểm tra để làm rõ vụ việc.
Ông Hòa cho biết ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng chức năng đã cử bà Phạm Thị Thanh Hường.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh trực tiếp xuống khu vực xảy ra vụ việc để nắm tình hình và xử lý.
Trước đó, mạng xã hội liên tục truyền tay nhau một bài viết của nữ du khách NGL đến từ Hà Nội.
Bày tỏ sự bức xúc với thói côn đồ của một nam thanh niên trong nhóm cho thuê mô tô nước.
Ở Bãi Kinh, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Nữ du khách này bày tỏ sự bức xúc khi đã mất tiền và bị tấn công.
Cụ thể, bài đăng như sau.
Vào khoảng 15 giờ ngày 2 tháng 5, mình cùng hai bạn nam tới khu du lịch Bãi Kinh, Bình Hưng cạnh Casamaya Hotel để tắm biển.
Ngoài phí vào cổng 50.000 một người, bọn mình có thuê thêm thuyền súp với giá 150.000 một giờ.
Tuy nhiên, nhân viên chỉ cho mình loại dùng loại súp không có dây buộc, không hướng dẫn trước khi sử dụng.
Nhất là khuyến cáo về an toàn khi chèo thuyền.
Bạn mình đang trèo thì gặp gió lớn khiến súp bị lật.
Thấy bạn bị sóng kéo vào khu vực vách đá hiểm trở cách xa bờ và bắt đầu kêu cứu.
Mình nhanh chóng chạy lên bờ tìm cứu hộ thì không có người trực mà thay vào đó là một tốp 5 đến 6 thanh niên tiếp cận offer.
Thuê họ lái mô tô nước với giá 200.000 đồng ra để cứu người.
Lo lắng đi kèm thời gian giải cứu cấp bách, mình đồng ý ngay.
Tuy nhiên, thay vì lái motor ra đưa người trở về trước, họ bỏ mặc bạn mình chơi với tự bơi về bờ, mà lái lướt qua đi lấy sức.
Sau đó nhóm du khách và một người trong đội mô tô nước xảy ra tranh cãi.
Nhận thấy sự việc căng thẳng, nữ du khách có lấy điện thoại ra quay lại để lấy bằng chứng bảo vệ bản thân.
Thì bị một nam thanh niên bước tới và tấn công.
Theo nữ du khách này, sau khi sự việc xảy ra, nhóm của chị đã cố gắng liên hệ với ngành chức năng địa phương.
Để phản ánh vụ việc nhưng không được tiếp nhận, giải quyết thỏa đáng.
Sau khi trở về thành phố Hà Nội, nữ du khách đi bệnh viện kiểm tra, bác sĩ chẩn đoán chị bị thủng màng nhĩ trái.
Thông tin trên sau khi xuất hiện đã nhận được hàng trăm lượt bình luận và chia sẻ.
Đa số các ý kiến đều bức xúc trước hành động côn đồ của nam thanh niên nêu trên.
Đồng thời mong muốn các cơ quan chức năng sớm vào cuộc làm rõ, xử lý nếu thanh niên này có vi phạm.
Mới đây do có mâu thuẫn về mặt tiền bạc với một người đàn ông khác.
Nam thanh niên sinh năm 2006 ở Bình Dương đã bị tấn công tử vong.
Liên quan đến vụ việc, ngày 6 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Tân Uyên.
Đang khẩn trương điều tra vụ án mạng xảy ra tại phường Hội Nghĩa, thành phố Tân Uyên vào tối 5 tháng 5.
Nạn nhân được xác định là DQG, sinh năm 2006, quê Cà Mau.
Theo thông tin ban đầu, tối mùng 5 tháng 5, Dê được người dân cùng lực lượng công an địa phương đưa vào.
Trung tâm Y tế thành phố Tân Uyên cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương do bị tấn công bởi hung khí.
Do vết thương quá nặng, Dê đã không qua khỏi.
Theo lời kể của một số người dân, trước khi xảy ra vụ việc, Dê đã có mâu thuẫn và xảy ra cãi vã với một người đàn ông khác.
Người này đã dùng hung khí tấn công Dê liên tiếp rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường để khám nghiệm và điều tra.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương đang tập trung truy bắt hung thủ và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến một người tử vong tại công ty trách nhiệm hữu hạn Timberland.
Ở phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Ngày 6 tháng 5, ông Phạm Văn Tuyên, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương cho biết.
Sở đang phối hợp cơ quan chức năng để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Theo ông Tuyên, đối với trường hợp công nhân NCH tự ý sử dụng xe nâng hàng có tải trọng 3 tấn để nâng chuyển kiện hàng.
Trong khi xe này được phân công cho người khác trực tiếp điều khiển chứ không phải anh Hát.
Việc làm này dẫn đến gây hậu quả nghiêm trọng khiến một người tử vong, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự do cơ quan công an và Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp xem xét.
Đối với trách nhiệm của doanh nghiệp, ông Tuyên cho rằng qua điều tra nếu xét thấy doanh nghiệp có lỗi trong vụ tai nạn.
Thì doanh nghiệp phải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị nạn theo quy định của Luật An toàn vệ sinh lao động.
Đồng thời sẽ bị xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 3 tháng 5, tại kho linh kiện của công ty trách nhiệm hữu hạn Timberland.
Phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, nhóm công nhân gồm anh TDK, NCH và TQN bắt đầu làm thêm giờ.
Công việc của các anh là nâng chuyển các kiện hàng lên kệ sắt.
Lúc này anh Hát tự ý sử dụng xe nâng hàng đang đậu cách đó khoảng 5 mét để nâng chuyển kiện hàng.
Khi vừa khởi động, vận hành xe nâng hàng thì anh Hát phát hiện xe đã bị mất phanh nên chi hô cho anh N và anh Ca né tránh.
Nghe tiếng chi hô, anh N chạy thoát được, còn anh Ca không kịp né tránh nên đã bị xe nâng hàng chèn vào kệ sắt, dẫn đến tai nạn chết người.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Trưa 6 tháng 5, ông Trương Bá Khanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Một vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 23 h 30 phút tối ngày 5 tháng 5.
Tại ngã tư giao giữa quốc lộ 15B và đường tỉnh 547 đoạn qua địa bàn xã này.
Thời điểm trên, ông Đê sinh năm 1976, chú xã Thạch Hạ, thành phố Hà Tĩnh.
Điều khiển xe máy trên đường tỉnh 547 hướng về nhà ở thành phố Hà Tĩnh.
Khi đến ngã tư nêu trên, xe máy của ông Đê xảy ra va chạm với ô tô tải.
Di chuyển theo hướng từ quốc lộ 1A đi mỏ sắt Thạch Khê, huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh.
Cú tông mạnh khiến ông Đê ngã xuống đường, nạn nhân tử vong tại chỗ.
Lực lượng chức năng huyện Lộc Hà sau đó có mặt bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân.
Theo lãnh đạo địa phương, ngã tư nói trên xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Ngày 6 tháng 5, Công an huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Sử dụng ma túy trái phép tại quán karaoke trên địa bàn huyện.
Theo hồ sơ vụ việc, đội cảnh sát điều tra tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy, công an huyện Đại Lộc.
Tiến hành mật phục kiểm tra bắt quả tang 8 người đang sử dụng trái phép chất ma túy ở phòng VIP 1.
Tầng 2 quán karaoke TH, khu Phước Mỹ, thị trấn Ái Nghĩa, huyện Đại Lộc.
Nhóm đối tượng này gồm NTB sinh năm 1985, NDQ sinh năm 1989, DQT sinh năm 1995.
NNC sinh năm 2000, cùng chú thị trấn Ái Nghĩa, NBTL sinh năm 2002, chú xã Đại An, huyện Đại Lộc.
PVP sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú Đắk Lắc, TTKO sinh năm 2007, chú thành phố Đà Nẵng, VTNB sinh năm 1991, chú xã Điện Hồng.
Thị xã Điện Bàn, Quảng Nam.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một gói ni lông bằng nhựa không màu, bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy, một đĩa màu trắng bằng sành xứ hình tròn, một thẻ nhựa mobifone màu xanh, một đoạn ống hút.
Hai vỏ bao ni lông không màu, loại túi zip có viền màu.
Được biết, tháng 4 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã ra quyết định tạm giữ 5 người.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, lúc 4 giờ ngày 17 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa phát hiện nhóm nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại căn biệt thự thuộc khu nghỉ dưỡng trên đường Lê Duẩn, phường 9, thành phố Tuy Hòa.
Ngoài 5 đối tượng bị tạm giữ, nhóm bay lắc tại căn biệt thự còn có 4 người khác.
Ngày 6 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bàn giao Hồ Khôi Minh Lỉnh, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại Đồng Tháp cho Phòng Cảnh sát Kinh tế và Môi trường để tiếp tục điều tra về hành vi tham ô quỹ công đoàn.
Lỉnh bị phòng cảnh sát kinh tế và môi trường công an tỉnh Bình Dương truy nã về hành vi tham ô tài sản.
Sau khi phát lệnh truy nã, tổ truy nã thuộc phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng truy tìm Lình.
Sau thời gian truy tìm, các trinh sát phát hiện Lỉnh đang lẩn trốn tại xã Long Khánh A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp nên đã bắt giữ.
Theo hồ sơ, cách đây gần 3 năm, Lỉnh là cán bộ công đoàn của một công ty trên địa bàn thành phố Tân Uyên, Bình Dương.
Thời gian làm cán bộ công đoàn, Lỉnh đã biển thủ hơn 500 triệu từ quỹ công đoàn.
Sau khi bị phát hiện, phía công ty và Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương đã nhiều lần làm việc với Lỉnh về sự việc này.
Nhưng sau đó Lỉnh vẫn chưa hoàn trả số tiền đã biển thủ.
Sau khi cơ quan công an vào cuộc điều tra, Lỉnh đã bỏ trốn nên bị công an ra quyết định truy nã đối với Lỉnh.
Ngày 6 tháng 5, giá vàng thế giới rất mạnh xuống 2.292 đô la Mỹ một ounce, tương đương 71 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng SJC tăng vọt lên 86,20 triệu đồng một lượng, một mức giá cao nhất mọi thời đại của thương hiệu này.
Chênh lệch giữa giá vàng SJC trong nước và giá vàng thế giới đã được kéo lên 15,2 triệu đồng một lượng.
Theo giới phân tích, nếu nhìn về mục tiêu đấu thầu vàng.
SJC nhằm thu hẹp chênh lệch giá vàng trong nước và giá vàng thế giới.
cũng như bình ổn thị trường vàng theo chỉ đạo của Thủ tướng thì không một kết quả nào đạt được.
Giá vàng SJC vẫn leo lên những nấc thang cao nhất mọi thời đại.
Khoảng cách giá vàng SJC và giá vàng thế giới vẫn mở rộng biên độ.
Tranh lệch giá vàng mua và bán vẫn lên đến hàng triệu đồng đã khiến người mua vàng hấp thụ hết các rủi ro này.
Trong khi đó, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã từng nhấn mạnh cần có giải pháp khắc phục hiệu quả.
cả về ngắn hạn và dài hạn, bảo đảm quản lý vàng an toàn, lành mạnh, hiệu quả, bền vững.
Phù hợp với nhu cầu thực tế của người dân, liên thông với các thị trường liên quan.
Tránh tình trạng lợi dụng tình hình để buôn lậu, đầu cơ, thao túng thị trường.
Kinh doanh vàng trái quy định của pháp luật để trục lợi.
Theo các chuyên gia, quyền chủ động trên thị trường đang nằm trong tay các đơn vị kinh doanh vàng.
Bằng chứng họ tính toán mua hay không mua vàng đấu thầu của ngân hàng nhà nước.
Bốn phiên đấu thầu vàng vừa qua đã chứng minh cho điều này.
Mặt khác, vàng SJC vẫn là thương hiệu độc quyền kết hợp với tính chất độc quyền nhóm.
Hiện chỉ có rất ít đơn vị được kinh doanh vàng SJC do các quy định rất cao của Nghị định 24 năm 2012.
Nên giá vàng SJC sẽ do doanh nghiệp độc quyền chi phối.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố danh mục 20 phương thức xét tuyển đại học năm 2024.
Đồng thời có một số lưu ý với thí sinh và cơ sở đào tạo.
Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Về cơ bản.
Phương thức xét tuyển đại học năm 2024 không khác gì so với năm 2023.
Với những phương thức quen thuộc như xét kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Xét kết quả học tập cấp trung học phổ thông, học bạ.
Xét tuyển thẳng theo quy định của quy chế tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xét kết hợp giữa tuyển thẳng theo đề án và các phương thức khác.
Trong 20 phương thức xét tuyển năm 2024.
Có đến 10 phương thức xét tuyển kết hợp như kết hợp kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với điểm thi năng khiếu để xét tuyển.
Kết hợp kết quả học tập cấp trung học phổ thông với điểm thi năng khiếu để xét tuyển.
Kết hợp kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông với kết quả học tập cấp trung học phổ thông để xét tuyển.
Kết hợp chứng chỉ quốc tế với tiêu chí khác để xét tuyển.
Cũng như một số năm trước, năm 2024.
Các thí sinh phải đăng ký nguyện vọng xét tuyển đại học.
Theo hình thức trực tuyến trên hệ thống hỗ trợ tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại địa chỉ http thisinh thitotnghieptrunghocphothong edu vn.
Trước khi đăng ký nguyện vọng xét tuyển.
Thí sinh cần tìm hiểu kỹ thông tin về mã trường.
Mã xét tuyển được cơ sở đào tạo công khai.
Trong đề án tuyển sinh trên trang thông tin điện tử của cơ sở đào tạo để nhập cho chính xác.
Các cơ sở đào tạo lưu ý.
Mã phương thức xét tuyển gồm 3 ký tự do cơ sở đào tạo tự định nghĩa.
Nhưng phải tham chiếu với mã phương thức xét tuyển do Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Hoặc có thể sử dụng mã phương thức xét tuyển do Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Đối với phương thức xét tuyển theo kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hoặc kết quả học tập cấp trung học phổ thông.
Có sử dụng mã tổ hợp như xét tuyển theo phương thức sử dụng kết quả thi trung học phổ thông.
Thì phải sử dụng mã tổ hợp xét tuyển do Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Đối với các tổ hợp có môn năng khiếu.
Các môn năng khiếu NK1, NK2 là do cơ sở đào tạo quy định.
Đối với các phương thức xét tuyển khác.
Mã tổ hợp gồm 3 ký tự do cơ sở đào tạo tự quy định.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Về tình hình giá vé máy bay nội địa 4 tháng đầu năm 2024.
Theo đó, Cục Hàng không cho biết giá vé máy bay trung bình của các hãng hàng không Việt Nam đều tăng.
Nhưng vẫn luôn bảo đảm nằm trong khung giá và không cao hơn các nước trên thế giới.
Theo đó, từ đầu năm 2024 đến nay, giá vé trung bình hạng phổ thông trên một số đường bay.
Giá đã bao gồm thuế phí của các.
Hãng hàng không Việt Nam đều tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Tuy nhiên vẫn luôn bảo đảm nằm trong khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách theo quy định hiện hành.
Tăng 14% so với cùng kỳ năm 2023.
Vietjet Air khoảng 1,74 triệu đồng, tăng 25.
Bamboo Airways khoảng 2 triệu đồng, tăng 11%.
Và Viettravel Airlines khoảng 1,5 triệu đồng, tăng mười năm.
So với mức giá tối đa theo quy định 3,4 triệu đồng chưa bao gồm thuế phí.
Mức giá vé trung bình này của các hãng hàng không Việt Nam chỉ ở mức từ 44.
Viettravel Airlines đến 77,6% Vietnam Airlines.
Đối với đường bay từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đi đến Đà Nẵng.
Giá vé trung bình của Vietnam Airlines khoảng 1,8 triệu đồng.
Trên một đường bay tăng từ 17% đến 26%.
Vietjet khoảng 1,3 một năm triệu đồng một đường bay.
tăng từ ba mươi hai ba mươi tám
Bamboo Airways khoảng 1,3 đến 1,6 triệu đồng trên một đường bay.
Tăng từ 13% đến 29.
Và Viettravel Airlines khoảng 1,1 một bốn triệu đồng một đường bay.
Tăng từ 14% đến 20%.
So với mức giá tối đa theo quy định là 2,89 triệu đồng chưa bao gồm thuế phí.
Mức giá vé trung bình này của các hãng hàng không Việt Nam chỉ ở mức từ 38.
Viettravel Airlines đến 62,3% Vietnam Airlines.
Đối với đường bay từ Hà Nội Phú Quốc.
Giá vé trung bình của Vietnam Airlines khoảng 2,7 triệu đồng, tăng 13.
Vietjet xấp xỉ 1,8 triệu đồng, tăng 49.
So với mức giá tối đa theo quy định là 4 triệu đồng chưa bao gồm thuế phí.
Mức giá vé trung bình này của các hãng hàng không chỉ ở mức từ 45.
Vietjet đến 68% Vietnam Airlines.
Đối với đường bay từ Hà Nội Nha Trang.
Giá vé trung bình của Vietnam Airlines khoảng 2 triệu đồng, tăng 7.
Vietjet khoảng 1,55 triệu đồng, tăng 39.
Bamboo Airways khoảng 1,45 triệu đồng, tăng từ 3%.
So với mức giá tối đa theo quy định 3,4 triệu đồng chưa bao gồm thuế phí.
Mức giá vé trung bình này của các hãng hàng không chỉ ở mức từ 42.
Bamboo Airways đến 60,8% Vietnam Airlines.
Mức giá của Vietjet ở mức 45.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Nhu cầu đi lại bằng đường hàng không tăng cao.
Ngoài số hành khách đặt sớm có thể mua được vé máy bay ở giải giá thấp.
Đặt muộn sát ngày bay thì phải trả tiền mua cao hơn.
Cá biệt có thời điểm đường bay sớm lấp đầy thì việc mua được vé sẽ khó khăn hơn và giá vé sẽ cao hơn.
Như tại thời điểm ngày 19 tháng 4, tỷ lệ đặt chỗ cho ngày 27 tháng 4 đều đạt hơn 90.
Trên các đường bay Hà Nội đi Huế, Quy Nhơn, Quảng Bình, Nha Trang.
Tuy Hòa, Điện Biên, tp Hồ Chí Minh đi Đà Lạt, Tuy Hòa, Phú Quốc, Điện Biên.
Tỷ lệ đặt chỗ cho ngày 1 tháng 5 đều đạt hơn 90% trên các đường bay Huế, Phú Quốc, Điện Biên, Đồng Hới.
Nha Trang đến Hà Nội và từ Pleiku, Phú Quốc, Tuy Hòa, Quy Nhơn, Hà Nội đến tp Hcm.
Cục hàng không đã yêu cầu và các hãng có tăng chuyến trên một số đường bay.
Theo số liệu công bố trên trang thông tin điện tử của các hãng hàng không quốc tế.
Mức giá vé máy bay trên một số đường bay trong khu vực Đông Nam Á đều tương đồng với giá vé của Vietnam Airlines.
Cục Hàng không Việt Nam khẳng định giá vé trên km trên các chặng nội địa của Vietnam Airlines.
Đang áp dụng ở mức tương đương với các hãng trong khu vực Đông Nam Á và thấp hơn đáng kể.
So với các hãng châu Âu và Bắc Mỹ.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.